Trong cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí, Đảng, Nhà nước và nhân dân luôn tin tưởng, kỳ vọng và đánh giá cao vai trò của báo chí.
Báo chí có vai trò rất quan trọng trong việc tuyên truyền, phổ biến quan điểm, chủ trương, đường lối của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Phát hiện, đấu tranh với các hành vi vi phạm pháp luật và các hiện tượng tham nhũng, lãng phí, tiêu cực.
Đây là đánh giá của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại lễ trao giải báo chí toàn quốc.
Báo chí với công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí lần thứ hai diễn ra vào tối qua, ngày 15 tháng 8.
Phát biểu tại lễ trao giải, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, trong bối cảnh luật phòng chống tham nhũng năm 2018 vừa có hiệu lực thi hành.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng mới phê duyệt đề án tuyên truyền, phổ biến, giáo dục pháp luật về phòng chống tham nhũng giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Việc tổ chức giải báo chí toàn quốc, báo chí với công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí là hoạt động có ý nghĩa thiết thực.
Mang tính thời sự sâu sắc, góp phần cổ vũ cùng cả hệ thống chính trị, các tầng lớp nhân dân, các cơ quan báo chí, các nhà báo.
Nỗ lực phát huy vai trò trách nhiệm của mình, chung tay trong cuộc chiến chống tham nhũng tiêu cực. Tham nhũng đang từng bước được kiềm chế và có chiều hướng thuyên giảm.

việc tổ chức giải báo chí toàn quốc báo chí với công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi một